Đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Hà Nội đã yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cung cấp toàn bộ lịch trình cung cấp nước.
Nhật ký sử dụng hóa chất những ngày gần đây, dự kiến trong tuần tới sẽ có kết quả kiểm tra chất lượng nước sinh hoạt có mùi lạ tại Hà Nội.
Và là thông tin từ đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Hà Nội.
Trước đó đoàn đã lấy mẫu nước tại ba địa điểm trạm bơm tăng áp Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Bể chứa trung gian tại huyện Thạch Thất và tại nhà máy nước sạch sông Đà, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Việc nước máy có mùi lạ như mùi clo hay mùi khét xảy ra 3 ngày qua ở các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai và Nam Từ Liêm, gần 200.000 hộ dân bị ảnh hưởng.